Thế, những cái thế mạnh mà cái vai trò kép nó đem lại, tức là nó bổ trợ cho nhau. Cái vị thế chúng ta, cái tiếng nói của chúng ta nó thuận hơn. Đấy. Thế mà chúng ta sẽ cố gắng làm sao để mà làm một việc mà có hai tác dụng.
Làm cho ASEAN thì cũng có tác dụng ở Liên Hợp Quốc và ngược lại.
Và để làm được cái điều đó thì chúng tôi cũng nghĩ rằng là chúng ta sẽ phải rất là tranh thủ cái sự hợp tác.
Sự ủng hộ của ASEAN và của các nước đối với cái trách nhiệm của chúng ta.